Cử hành trọng thể lễ viếng đồng chí Phan Văn Khải theo nghi thức quốc tang.
Đến viếng nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải có các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước cùng đông đảo các tầng lớp nhân dân từ mọi miền đất nước.
Tất cả đều bày tỏ lòng tiếc thương vô hạn đối với nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Người chiến sĩ cộng sản trung kiên, người lãnh đạo tài năng tiêu biểu.
Có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhà nước.
Được nhân dân trong nước và thế giới kính trọng.
Trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay có bài viết.
Thủ tướng Phan Văn Khải, người nặng lòng với đổi mới và phát triển đất nước.
Của nguyên thư ký Thủ tướng Phan Văn Khải, nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Quốc Toản.
Với tư tưởng chỉ đạo coi trọng chất lượng và hiệu quả tăng trưởng.
Chính phủ trong những nhiệm kỳ của nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Đã bảo đảm cho nền kinh tế nước ta phát triển với tốc độ thuộc loại cao nhất.
GDP đạt khoảng 7 mười so với các giai đoạn cho đến nay.
Đặc biệt là kinh tế vĩ mô giữ được ổn định khá tốt.
Thâm hụt ngân sách và nợ công ở mức thấp nhất.
Lạm phát được kiềm chế ở mức thấp và tương đối ổn định.
Những tư tưởng chỉ đạo của nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Về cần phải chú trọng chất lượng và hiệu quả tăng trưởng.
Hiệu quả đầu tư từ năm 1997 và trong quá trình lãnh đạo chính phủ.
Cho đến nay vẫn còn nguyên giá trị thời sự.
Trong khi bản dự thảo hợp đồng thuê máy bơm giữa thành phố và doanh nghiệp còn chưa được công bố.
Nhiều chuyên gia cho rằng siêu máy bơm sẽ không còn tác dụng khi đường Nguyễn Hữu Cảnh được nâng cấp.
Siêu máy bơm hết phép là bài viết được đăng trên báo Thanh Niên.
Theo nhiều chuyên gia đề xuất, chưa thể khẳng định sau khi được nâng cấp.
Hoàn thiện hệ thống thoát nước mới thì đường Nguyễn Hữu Cảnh sẽ hết ngập hoàn toàn.
Nhưng chắc chắn tình trạng mức độ ngập sẽ giảm đi đáng kể.
Vì vậy, việc tiếp tục thuê máy bơm cũng cần phải cân nhắc kỹ lưỡng để tránh lãng phí.
Nếu thuê thì chỉ nên thuê ngắn hạn và sử dụng các loại máy bơm công suất nhỏ.
Nhà đầu tư nên nghiên cứu thiết kế lại, dùng bơm hướng trục để vừa tiết kiệm chi phí.
Lại vừa đạt hiệu quả cao hơn.
Cấp phép xây dựng nhanh hơn là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Mặc dù thời gian giải quyết các thủ tục hành chính liên quan đến xây dựng những năm gần đây đã được rút ngắn nhiều.
Nhưng thực tế các tổ chức cá nhân vẫn than phiền thủ tục còn quá nhiêu khê.
Mất thời gian, làm tăng chi phí.
Mất cơ hội của doanh nghiệp.
Hiện nay, theo đánh giá của Ngân hàng Thế giới World Bank,
Thời gian thực hiện thủ tục thẩm định thiết kế xây dựng và cấp giấy phép xây dựng là 82 ngày, gần 3 tháng.
Tuy nhiên thực tế để thực hiện các thủ tục trên, chủ đầu tư thường mất tối thiểu gấp đôi thời gian quy định.
Mới đây, theo chỉ thị 08 của Thủ tướng mới ban hành.
Phải rút ngắn thời gian thực hiện nhóm thủ tục về cấp phép xây dựng để đạt trung bình của nhóm nước ASEAN 4.
Trong khi đó, trên báo Lao động trang nhất và trang 2 hôm nay có bài viết.
Bến cóc, sân bay và hàng tỷ đồng tiền thuế bốc hơi.
Nhóm phóng viên Báo Lao động phát hiện thêm hàng loạt các nhà xe ngang nhiên mở bến cóc.
Chạy xe dù ngay tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Lạ một nỗi, nhân viên cảng hàng không quốc tế Nội Bài và các cơ quan chức năng không hề có động thái xử lý.
Mặc cho các nhà xe này lộng hành, biến cảng hàng không quốc tế Nội Bài thành một bến cóc khủng.
Che giấu hành vi trốn thuế của các nhà xe này.
Hưởng ứng Ngày quyền tiêu dùng của người Việt Nam.
Thành phố Hà Nội tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật.
Đến đông đảo người dân trên địa bàn, nhất là học sinh, sinh viên.
Bài viết trên trang 4 báo Hà Nội mới ngày hôm nay, thiết thực bảo vệ người tiêu dùng.
Mặc dù luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng ra đời được tuyên truyền và tổ chức thực hiện từ nhiều năm nay.
Tuy nhiên, không ít người tiêu dùng vẫn bị xâm phạm quyền lợi do chưa quan tâm, tìm hiểu để tự bảo vệ mình.
Nhiều người dân cho biết bản thân không hiểu rõ về 8 quyền lợi của người tiêu dùng cũng như trách nhiệm mà luật quy định.
Khi mua phải sản phẩm không may bị lỗi cũng không biết là phải khiếu nại với ai, đơn vị nào, trừ địa điểm vừa mua sản phẩm.
Thậm chí còn e dè và rất ngại liên hệ với cơ quan chức năng. Những.